Sáng ngày 22 tháng 10, tại xã Nghĩa Đô, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện trận lũ ống bất ngờ gây thiệt hại nặng về tài sản và hoa màu của người dân.
Sau một ngày trận lũ đi qua, hiện nay các lực lượng đang cùng với bà con nhân dân tích cực khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Theo thống kê mới nhất, trận lũ ống đã làm 110 nhà dân bị ảnh hưởng, trong đó có 11 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Về nông nghiệp, mưa lũ cuốn trôi và làm ngập úng 195 hecta lúa và hoa màu, trong đó có 154 hecta lúa đang chín, 306 con lợn và 1.050 gia cầm bị chết, ước tổng thiệt hại khoảng 6,5 tỷ đồng.
Hiện các lực lượng chức năng như công an, quân đội, kiểm lâm cùng với người dân đang khẩn trương khắc phục thiệt hại, nhanh chóng ổn định đời sống cho người dân.
Sau khi nhận được tin là trong ngày có một trận lũ quét thì Ủy ban thị trấn Phố Giàng là huy động toàn thể ban bảo vệ dân phố cùng với bên dân quân là vào hỗ trợ dân bà con coi như là tháo dỡ rồi thì dọn dẹp. Đấy, và cụ thể là tất cả là trên 30 người, anh em hộ bà con coi như là thu.

Hiện nay các cơ quan chức năng huyện Bảo Yên đang tiếp tục thống kê, rà soát thiệt hại do mưa lũ gây ra để có phương án hỗ trợ người dân sớm nhất.
Trước mắt, huyện Bảo Yên đã hỗ trợ mỗi hộ dân 2 triệu đồng cùng một số nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Một số hộ dân có nhà bị thiệt hại hoàn toàn không thể khắc phục thì sẽ bố trí di chuyển đến nơi ở mới an toàn.
Chúng tôi đang giao cho phòng Nông nghiệp Phát triển nông thôn phối hợp với phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Thì sẽ lên cái phương án thì những cái nào mà huyện trong phạm vi thẩm quyền của huyện mà khả năng của huyện.
Thì huyện sẽ có những cái quyết sách ngay để hỗ trợ cho nhân dân.
Đối với đặc biệt là những hộ gia đình mà bị mất hoàn toàn nhà.
Thế còn những cái nội dung mà nó lớn mà ngoài cái ngân sách của huyện chúng tôi sẽ tổng hợp.
Và ngay trong chiều nay chúng tôi sẽ có báo cáo với ban phòng chống lụt bão của tỉnh.
Tổng hợp để xin ý kiến chỉ đạo của tỉnh để có cái phương án hỗ trợ kịp thời cũng như là cái khắc phục về lâu dài.
Theo dự báo, hiện nay vùng hội tụ gió trên cao vẫn tồn tại khối không khí lạnh đã hình thành.
Và đang di chuyển xuống phía Nam nên tại Lào Cai vẫn tiếp tục xuất hiện mưa và rông rải rác.
Do đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai yêu cầu các huyện, thành phố trên địa bàn.
Triển khai các biện pháp đề phòng mưa lớn, gây lũ quét và sạt lở đất, chuẩn bị nhân lực, vật lực để ứng phó khi xảy ra thiên tai.